Đền thờ bà có ở nhiều nơi trên đất Quảng Bình và Huế.
Người dân đất này vẫn ngâm nga điệu lý qua đèo.
Khi nhớ về miền quá vãng, đồng vọng với tiền nhân.
Cũng từ đấy, con đèo Hải Vân như làn tơ tóc mong manh.
Đã kết nối hai bờ cương thổ.
Mở tiếp lối cho những đợt sóng di dân, hỏa huyết.
Ngược xuôi để mấy trăm năm sau.
Tạo nên vóc dáng cho non sông nước Việt.
Là một dải thống nhất vươn dài hình chữ S.
trong cuộc nam trinh một nghìn bốn trăm bảy mươi một nghìn bốn trăm bảy mươi một
Vua Lê Thánh Tông một lần dừng chân nơi Hải Vân Sơn.
Đã có những dự cảm lớn lao.
Về hành trình mở mang cương thổ, thống nhất cõi bờ.

Nhất thư xa cộng bức quyên.
Hải Vân hoành giới Việt Nam thiên.
Vua Lê Thánh Tông đã phát hiện ra vị trí thiên hiểm đắc địa.
Của ngọn đèo phên dậu phía Nam Đại Việt này.
Lần đầu tiên, vua cho đặt quan ải nơi đây.
Để kiểm soát người qua lại.
Và canh giữ biên cương từ phía biển khơi.
Ải Vân, Hải Vân Quan.
Được gọi tên từ đó.
Ngày nay ở Trung tâm Lưu trữ Quốc gia.
Vẫn còn lưu giữ mộc bản triều Nguyễn.
Sách Đại Nam Thực Lục Chính Biên.
Với ghi chép về việc xây dựng Hải Vân Quan.
Phía trước, phía sau đều đặt một cửa quan.
Ngạch trước viết ba chữ.
Hải Vân Quan.
Ngạch sau viết sáu chữ.
Thiên hạ.
Đệ nhất hùng quan.
Cửa trước cao và dài đều 15 thước.
Ngang 17 thước.
Cửa sau cao 15 thước.
Dài 11 thước.
Ngang 18 thước.
Chuẩn định từ Hải Vân trở ra Bắc.
Thuộc quản hạt Thừa Thiên.
Từ Hải Vân trở vào Nam.
Thuộc quản hạt Quảng Nam.
Vua Minh Mạng đã hiểu rất rõ vị trí yết hầu.
Trong việc quan phòng vệ quốc.
Nên đã cho xây dựng cổng Hải Vân Quan kiên cố, chắc chắn.
Nhằm mục đích bảo vệ.
Kiểm soát việc ra vào kinh đô.
Về hướng nam của triều đình.
Trong suốt một thời gian dài.
Cửa ải cực kỳ quan trọng này.
Đã phát huy hữu hiệu tác dụng.
Của trạm gác tiền tiêu canh giữ đất nước.
Những thế kỷ tiếp theo đầy biến động.
Việt Nam rơi vào ách xâm lược.
Của thực dân Pháp.
Rồi đế quốc Mỹ.
Hệ thống đồn lũy Hải Vân Quan.
Được khai thác thành những chốt điểm quân sự hiểm yếu.
Trên ngọn đèo chiến lược.
Chắp lên nóc cổng Hải Vân Quan.
Cổ kính thêm một tầng lô cốt gạch.
Và gọi nơi này là đồn nhất.
Dựng thêm vô số công sự bê tông.
Bên hông thành lũy cổ.
Khắp nơi trên thành quách cũ.
Còn hẳn in vết đạn bom.
Của thời binh lửa.
Ngày nay, để chiêm ngưỡng Hải Vân.
Du khách có nhiều cách.
Trên máy bay.
Từ tàu lửa xuyên núi.
Hoặc từ đường bộ vắt vẻo quanh đèo.
Du khách từ khắp nơi đến đây.
Đều dừng lại.
Với sự hứng thú và ngưỡng mộ.
Trước bức tranh thiên nhiên kỳ vĩ.
Xứng với cái tên Đệ Nhất Hùng Quan.
Nhiều du khách chọn xe đạp.
Là phương tiện vượt đèo.
Để đến với thiên hạ đệ nhất hùng quan.
Nhằm kết hợp trải nghiệm.
Và thưởng lãm vẻ đẹp.
Của một trong những cung đường ven biển đẹp nhất thế giới.
Như trang thông tin điện tử.
The Guardian đã công bố.
Có hàng trăm lượt du khách dừng chân nơi này.
Hầu như đoàn nào cũng dừng lại đây.
Nó vì nhiều mục đích. Nó có mục đích.
Là để nghỉ ngơi là nhìn cảnh quan Đà Nẵng với lại cái.

Với lại cái di tích về cái chiến đấu quân giải phóng.
Motocicletas, las muchas motocicletas.
nhưng di tích đệ nhất hùng quan
No podías andar. Y luego hemos visitado pues todo lo que
Muy bien, etcétera. La gente muy amable.
Nhưng di tích đệ nhất.
Hùng Quan giờ đây đã biến thành phế tích.
Hoang tàn, nhếch nhác.
Những bức tường mục nát.
Sẵn sàng đổ sập.
Rác thải chất đống khắp nơi.
Các công trình dân sinh hoang phế.
Mọc lẫn lộn bên ải.

Không người quản lý.
không người quản lý
Không bảo vệ.
Không thuyết minh, hướng.

Tình trạng mất an ninh trật tự diễn ra ngày một nhiều.
Có một điều thật lạ.
Mang trên mình một giá trị thật đặc biệt.
Nhưng chưa bao giờ Hải Vân Quan được công nhận là di.

dù chỉ là di tích cấp tỉnh
Đây là cái.

Ai làm cho mình ra như ngày hôm nay mà tài ra người ta mình.

không quan tâm
Di tích này xuống cấp rất dễ sợ.
Tầng dưới là vua Minh Mạng xây dựng bằng gạch.

Và xây dựng.
Vôi, cát và.

Cuốn không có cô tép thì không nguy hiểm.
Như tầng trên Pháp cơ.
một nghìn chín trăm bốn mươi sáu pháp cơi lên là công trình quân sự đồ nhất
một nghìn chín trăm bốn mươi sáu pháp cơi lên là công trình quân sự đồ nhất
Thì rất nguy hiểm.
Hiện nay không biết lúc nào đổ sập đến lúc nào.

Thực ra câu chuyện xác định quyền quản lý.
Bảo vệ Hải Vân Quan đã diễn ra từ.

Đã diễn ra nhiều cuộc họp.
nhưng đến bây giờ

Hai địa phương có liên quan đến di tích Hải Vân Quan.
Là Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Đều chưa ai chịu sửa sang cho Hải Vân Quan.

Rất tiếc rằng là.
Cái di tích Hải Vân Quan đó.
Hiện nay là chưa được khoanh vùng bảo vệ.
Chưa được công nhận là di tích.

Là di tích cấp tỉnh, cấp thành phố.
Chính vì vậy mà Hải Văn Quang.
Hiện nay xuống cấp một cách rất trầm trọng.
Những cái yếu tố cấu thành di tích.
các phố cao thành di tích
Đang phân hủy.
Sở dĩ lâu nay.
Chúng tôi chưa làm điều này nữa thì.
Bên này thì nhìn bên kia.
Quế thì cũng muốn làm.
Đà Nẵng cũng muốn làm.
Chưa có sự phối hợp.
Chính vì cái sự chưa phối hợp đó.
Nên nó mới dẫn đến cái tình trạng là di tích xuống cấp một cách trầm trọng.
sau một thời gian dài
Sau một thời gian dài.
Không tìm thấy tiếng nói chung về việc quản lý.
Và bảo tồn di tích Hải Vân Quan.
Cuối cùng thì ngành văn hóa thể thao.
Và du lịch của Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Cùng các cơ quan chức năng.
Đã ngồi lại cùng nhau.
Để bàn việc quản lý, bảo tồn và phát huy.
Giá trị di tích Hải Vân Quan.
Về tính chất quy mô.
Chúng tôi cũng thấy là.
Đây là một cái di tích rất là quan trọng.
Quan trọng về lịch sử.
Trong chiều dài.
Và cũng rất quan trọng.
Khi mà cái hệ thống di tích này.
Nó gắn với cái sự phát triển của hai địa phương.
Tỉnh Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Và chúng tôi là.
Thống nhất với nhau.
Đó là sẽ đề nghị.
Là xếp hạng cái di tích này.
Với cái tầm là di tích quốc gia.
Bởi vì cái tầm của các tỉnh.
Của thành phố là nó.
Chưa đạt được những cái giá trị về đặc sắc.
Và tính độc đáo của cái công trình này.
Và nếu sau này có điều kiện nữa.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng.
Có thể đề nghị.
Để mà xếp hạng các di tích đặc biệt.
Quốc gia đặc biệt.
Do vậy thì chúng tôi cũng thống nhất.
Khi đã được nhà nước.
Công nhận di tích.
Thì chúng ta phải có một cái quy hoạch.
Để mang tính chiến lược lâu dài.
Vừa là phục vụ cho tham quan.
Nhưng mà vừa để mà khai thác.
Để phát huy các cái giá trị di tích này.
Nhận thức được tính chất đặc biệt.
Của Hải Vân Quan.
Xứng tầm là di tích lịch sử đặc biệt của quốc gia.
Cả hai địa phương.
Có địa giới cùng nằm trong lòng di tích.
Là Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Đều mong Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Sớm vào cuộc để có tiếng nói chính thức.
Quyết định việc bảo tồn.
Và phát huy giá trị của di tích.
Hải Vân một ngày nắng đẹp.
Có đến hàng trăm chiếc xe du lịch.
Cùng lúc dừng lại nơi đỉnh đèo.
Tạo nên một khoảnh tắc đường nho nhỏ.
Theo ước tính của những người dân kiếm sống bằng nghề.
Bán hàng lưu niệm trên đỉnh đèo.
Vào thời điểm thời tiết đẹp.
Có lúc trong một ngày có gần 1.000 lượt khách.
Ghé qua đây.
Hải Vân Quan quả là một điểm đón khách.
Đáng mơ ước của giới đầu tư du lịch.
Vậy mà lâu nay bỏ ngỏ.
Trong khi hàng trăm du khách thích thú.
Chen chân tham quan trên những chiếc cổng gạch xưa.
Và vất vả trèo lên những điểm cao.
Gập ghềnh của phế tích.
để tìm nơi ngắm cảnh.
Thì trên sườn núi đối diện.
Ngay trên đường biên phân chia lộ giới.
Hai tỉnh giáp ranh.
Những người dân từng gắn bó mưu sinh nhiều năm trên đoạn đèo này.
Đang miệt mài, lặng lẽ.
Tạo dựng một hoa viên vọng cảnh.
Cho khách tham quan.
Họ hầu như không hề biết đến.
Những cuộc họp bàn của những nhà quản lý.
Họ tình nguyện làm công việc này.
Chỉ bởi yêu quý di sản.
Của cha ông để lại.
Họ muốn Hải Vân Quan.
Đừng bị lãng quên.